Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La đã tổ chức khai mạc kỳ thứ ba, nhiệm kỳ
Đây là kỳ họp cuối năm 2016 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tới dự và chỉ đạo kỳ họp có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Theo báo cáo tại kỳ họp, trong năm qua, Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La đã làm tốt.
Việc lãnh đạo triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 9,2%, thu ngân sách trên địa bàn ước đạt 3.900 tỷ đồng.
Tăng 600 tỷ đồng so với năm 2017.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Tòng Thị Phóng đã biểu dương chúc mừng những thành tựu.
Mà tỉnh Sơn La đã đạt được trong năm 2016, đồng thời chỉ đạo tỉnh Sơn La.
Cần tiếp tục củng cố hệ thống chính trị, nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Từng bước đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế, phát triển các thành phần kinh tế gắn với xây dựng nông thôn mới.